Trước tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, người dân các địa phương hạn chế đi lại liên tỉnh để đảm bảo an toàn.
Tại Nghệ An, các nhà ga bến xe đã trở nên vắng vẻ.
Thường xuyên chạy tuyến Vinh, Hà Nội. Nếu như ngày thường, mỗi chuyến xe của nhà xe Tứ Minh có từ 30 đến 35 hành khách.
Thì nay đã giảm đến 8 phần 10. Thậm chí sau 3 ngày bỏ tuyến, hôm nay nhà xe Tứ Minh mới bắt đầu nối tuyến trở lại.
Nhưng cũng chỉ có vài khách đi Hà Nội.
Chúng tôi là chạy tuyến Vinh Hà Nội, ở Hà Nội là đang còn có cái vấn đề dịch, cho nên là khách khứa đi lại là hoàn toàn là rất vắng.
Chạy một lượt một ngày như vậy là không đủ chi phí để trang trải với xe mà buộc chúng tôi phải chạy để mà đưa đón khách.
Trung bình bến xe Bắc Vinh mỗi ngày có tới gần 1.000 hành khách đi và đến từ 15 tỉnh thành trong cả nước.
Thế nhưng do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Lượng khách ở đây cũng đã giảm đến 90%.
Cảnh tượng ồn ào, đông đúc thường ngày đã không còn.
Những hàng ghế đợi khách trống không, lượng xe nằm chờ tại bến xếp hàng dài.
Cái tần suất chạy xe thì cũng đã giảm và bên số cái hành khách thì là cũng là.

hiện tại các hãng hàng khách ở đây cũng đã giảm và biến số hành khách cũng giảm và biến số hành khách cũng giảm
Hãng hàng không đã tạm dừng khai thác hầu hết các đường bay quốc tế mà chỉ phục vụ bay nội địa.
Để bảo đảm an toàn cho du khách, Cảng hàng không quốc tế Vinh đã bố trí lực lượng phục vụ 24 giờ mỗi ngày.
Đo thân nhiệt, cung cấp khẩu trang, nước rửa tay kháng khuẩn cho hành khách.
Tại đây cũng có phòng cách ly tạm thời, phòng khi tình huống xấu xảy ra.
Với công tác phòng chống dịch bệnh ngay từ những ngày đầu của cảng không quốc tế Vinh là làm rất tốt.
Cho nên là cái lượng hành khách đi lại cảng quốc tế Vinh là chưa có cái tâm lý gọi là lo lắng nhiều và rất yên tâm khi qua lại cảng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các cơ quan, đơn vị tăng cường các biện pháp kiểm tra, giám sát y tế đối với hành khách.
Đặc biệt là hành khách đến từ các tỉnh hoặc khách nước ngoài tại các đầu mối giao thông nói chung và các đầu mối giao thông trên các tuyến đường qua địa bàn tỉnh nói riêng.
Xử lý kịp thời ngay từ khi phát hiện các trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.